Hạ viện Mỹ ngày hôm qua đã bỏ phiếu thông qua một gói viện trợ nước ngoài trị giá 95 tỷ đô la Mỹ.
Các nước được nhận viện trợ bao gồm Israel, Ukraine và khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Gói viện trợ bao gồm 26 tỷ đô la Mỹ hỗ trợ quân sự cho Israel nhằm tăng cường hệ thống phòng không Vòm Sắt.
Và một phần để giải quyết nhu cầu cứu trợ nhân đạo khẩn cấp ở dải Gaza.
Trong khi đó, gói viện trợ cho Ukraine trị giá 61 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, gần 14 tỷ đô la Mỹ sẽ được chi cho hoạt động đào tạo, trang bị phục vụ nhu cầu của quân đội Ukraine.
Kiev cũng sẽ nhận được 10 tỷ đô la Mỹ dưới dạng các khoản vay có thể miễn hoặc hoàn trả để phục hồi kinh tế.
Ngoài ra, gói viện trợ cũng dành 8 tỷ đô la Mỹ cho khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Và 23 tỷ đô la Mỹ nhằm lấp đầy kho dự trữ vũ khí của Mỹ.
Sau khi được Hạ viện thông qua, gần như chắc chắn gói viện trợ này sẽ được thông qua tại Thượng viện.
Trong khi Tổng thống Biden cam kết sẽ ký duyệt ngay sau khi được Quốc hội thông qua.
Chính quyền Tổng thống Biden từng đưa ra đề nghị bổ sung ngân sách cho viện trợ nước ngoài trị giá hơn 60 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó bao gồm viện trợ cho Ukraine và Israel hồi tháng 10 năm ngoái.
Tuy nhiên, đề nghị này đã không nhận được sự ủng hộ tại Hạ viện, vốn đang do Đảng Cộng hòa kiểm soát.